Theo thông tin từ Sở Y tế Ninh Bình, hiện nay phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên, huyện Hoa Lư.
Đang thực hiện cách ly và điều trị cho 5 ca bệnh dương tính với COVID-19.
Đây là những công dân Việt Nam trở về từ Nga và nhập cảnh tại sân bay Vân Đồn từ ngày 16 tháng 10.
Ngay sau đó được chuyển đi cách ly ngay tại Trung đoàn 855, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Ninh Bình.
Hiện cả 5 bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định bình thường, không tiến triển bệnh.
Liên quan đến 5 trường hợp mắc covid mười chín, ngành y tế tỉnh Ninh Bình đã giám sát và cách ly.
Theo dõi 28 trường hợp tiếp xúc gần F1 với ca bệnh xác định tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Tính đến nay, tỉnh Ninh Bình đã xác định 30 ca bệnh, trong đó đã điều trị khỏi và xuất viện cho 25 ca.
và đang điều trị tích cực cho 5 ca.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngành y tế tỉnh Ninh Bình chấp hành nghiêm các quy định của Trung ương, của tỉnh.
Về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Đồng thời thực hiện báo cáo các nội dung liên quan đến dịch COVID-19 đúng thời gian.
Theo quy định của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.